Một đối tượng đang đánh bạc ăn thua dưới hình thức đá gà vừa bị phát hiện và bắt quả tang trên địa bàn huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Các đối tượng bị phát hiện tại vườn nhà Đinh Hữu Tưởng ở thôn Hồng Sơn, xã Thanh Sơn.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ hơn 20 triệu đồng, hai con gà chọi và nhiều vật chứng có liên quan.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Bảng đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án và xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.